Trong phiên làm việc sáng nay, các đại biểu Quốc hội đã cho ý kiến về luật quốc phòng sửa đổi.
Thảo luận về quy định kết hợp quốc phòng với kinh tế, nhiều đại biểu cho rằng quân đội làm kinh tế.
Chính là gánh vác nhiệm vụ chính trị xã hội phù hợp hiến pháp cũng như thực tiễn.
Đơn vị quân đội làm kinh tế quốc phòng là một trong những nhân tố chính trị rất rõ.
Theo đó, xem lợi ích quốc phòng, bảo vệ Tổ quốc là nhiệm vụ quyết định.
Kinh tế là nhiệm vụ quan trọng, quân đội làm kinh tế là mục đích.
Đầu tiên chính là gia tăng sức mạnh quân sự, sức mạnh quốc phòng.
Từ đó gia tăng sức mạnh của quốc gia. Quân đội làm kinh tế để góp phần xây dựng một nền kinh tế.
Độc lập tự chủ cùng với cái tiến bộ kỹ thuật và công nghệ của quốc phòng ngày càng hiện đại.
Quân đội làm kinh tế chính là gánh vác nhiệm vụ chính trị xã hội.
Ủng hộ quan điểm này, đại biểu Nguyễn Văn Khánh, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bình Dương.
Cũng cho rằng.
Quân đội nhân dân thực hiện nhiệm vụ lao động sản xuất kết hợp quốc phòng với kinh tế.
Khẳng định chủ trương nhất quán xuyên suốt của Đảng, Nhà nước ta, là một nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Có ý nghĩa chiến lược lâu dài trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Ngay từ ngày đầu thành lập, chức năng nhiệm vụ của quân đội đã được xác định.
Quân đội ta là đội quân cách mạng, đội quân chiến đấu, đội quân công tác, đội quân sản xuất.
Chức năng cơ bản đó của Quân đội Nhân dân Việt Nam được khẳng định và phát huy.
Trong suốt chặng đường xây dựng, chiến đấu, trưởng thành hơn 70 năm qua.
Những năm gần đây, quân đội đã phát huy vai trò nòng cốt, tham gia tích cực vào công tác xóa đói.
Giảm nghèo, phát triển kinh tế xã hội, triển khai xây dựng các khu kinh tế quốc phòng.
Tạo điều kiện ổn định cho hàng vạn hộ dân định cư lâu dài.
Hình thành thế bố trí chiến lược trên địa bàn trọng yếu về quốc phòng an ninh.
Thực tiễn hơn 70 năm qua, quân đội tham gia sản xuất xây dựng kinh tế.
Đã góp phần xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân.
Khẳng định Quân đội Nhân dân Việt Nam là quân đội nhân dân, không phải là quân đội nhà nghề như một số nước.
Đại biểu Nguyễn Văn Khánh cũng cho rằng trong điều kiện ngân sách còn hạn hẹp.
Quân đội tham gia phát triển kinh tế xã hội sẽ góp phần thực hiện được 4 mục tiêu là gia tăng sức mạnh quân đội.
Và sức mạnh tổng hợp quốc gia, xây dựng nền kinh tế độc lập tự chủ, tận dụng tiềm lực.
Tiềm năng của đất nước về mọi mặt, từng bước nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.